các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Chỉ vì mâu thuẫn đất đai, đối tượng này nhẫn tâm sát hại hai vợ chồng cháu ruột. Trước đó, ngày 15 tháng 3 năm 2024, Công an huyện Gò Dầu, Tây Ninh nhận tin báo từ người dân trên địa bàn xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là bà DTN, sinh năm 1960 đã tử vong và chồng bà N là ông LVP, sinh năm 1960, cùng ngụ xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, bị thương tích nặng, còn đối tượng gây án đã bỏ trốn.
Công an huyện Gò Dầu cùng văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ bố trí lực lượng lần theo dấu vết đối tượng gây án để lại để truy tìm.
Sau hơn một ngày điều tra, lực lượng công an Tây Ninh xác định đối tượng gây án là Nguyễn Thế Hùng đang trốn ở Cần Thơ.
Lực lượng cảnh sát điều tra công an Tây Ninh phối hợp công an huyện Cái Răng, tỉnh Cần Thơ bố trí lực lượng bắt giữ Hùng đưa về Tây Ninh phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, Hùng khai do có mâu thuẫn trong việc phân chia đất của gia đình, Hùng đến nhà người cháu ruột là bà DTN để giải quyết.
Khi đến nơi, Hùng thấy bà N ở nhà một mình, liền dùng búa tấn công vào người làm bà tử vong.
Sau đó, Hùng chờ chồng bà N là ông LVP đi công việc trở về nhà, tiếp tục dùng dao tác động khiến ông P thương tích nặng.
Ông P bỏ chạy ra trước sân nhà kêu cứu, Hùng đuổi theo nhưng thấy người dân xung quanh chạy đến, sợ bị phát hiện.
Nên Hùng lên xe máy bỏ trốn về Cần Thơ đến khi lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra vụ án buôn lậu liên quan đến chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm 2020.
Để đấu tranh với đường dây buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ tại các tỉnh thành miền Nam, miền Trung, Tây Nguyên.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu xảy ra tại tỉnh Đồng Nai.
Và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra, làm rõ hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định tổng số lượng xăng các bị can buôn lậu lên đến trên 200 triệu lít.
Tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp là trên 2.690 tỷ đồng, đã tịch thu sung công quỹ nhà nước 17 phương tiện tàu thủy.
Hai xe bồn, hàng trăm tỷ đồng cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Kết thúc điều tra giai đoạn 1 của vụ án, đã có 74 bị cáo bị tòa nhân dân các cấp tuyên phạt nhiều mức án khác nhau.
Trong đó các đối tượng cầm đầu là Đào Ngọc Viễn bị tuyên phạt 15 năm tù, Phan Thanh Hữu bị tuyên phạt 13 năm 6 tháng tù về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng của Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan bị tuyên phạt 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
trong đó các đối tượng cầm đầu là đào ngọc viễn bị tuyên phạt mười năm năm tù phan thanh hữu bị tuyên phạt mười năm năm tù
trong đó các đối tượng cầm đầu là đào ngọc viễn bị tuyên phạt mười năm năm tù phan thanh hữu bị tuyên phạt mười năm năm tù phan thanh hữu bị tuyên phạt mười năm năm tù về tội nhận hối lộ